Ngày 29 tháng 3, Trung tâm Y tế Hải Hà, Quảng Ninh cho biết vừa tiếp nhận và điều trị thành công cho bệnh nhi 13 tuổi bị mụn mủ toàn thân do dùng thuốc.
Theo đó, ngày 21 tháng 3, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nổi mụn mủ toàn thân ngày thứ hai.
Qua khai thác bệnh sử, phát hiện người bệnh viêm đường hô hấp, tự đến quầy thuốc mua thuốc không rõ loại, được cho là kháng sinh.
Sau dùng thuốc một ngày, trẻ xuất hiện mảng đỏ da tăng dần.
Sau đó, bề mặt da có nhiều mụn mủ, kích thước 2 đến 3 mm, phân bố đối xứng hai bên ở da đầu, ngực, lưng, chân, tay, ngoài ra không sốt.
Không ghi nhận khác ở lưỡi, đau khớp cũng như bệnh lý nền khác.
Qua hội chẩn các bác sĩ chuyên khoa da liễu, người bệnh được chẩn đoán hội chứng mụn mủ ngoại ban toàn thân cấp tính AGEP.
Được xử trí biện pháp chăm sóc hỗ trợ tại bệnh viện, bao gồm bù dịch và điện giải, corticosteroid toàn thân và tại chỗ.
Thuốc kháng histamin đường uống, được tư vấn về bệnh, không tái sử dụng các thuốc đã dùng trước đó.
Sau 3 ngày theo dõi, hầu hết mụn mủ, hồ mủ chóc bong nhiều vầy, không nổi thêm sang thương mới.
Bệnh nhân được xuất viện sau 5 ngày điều trị.
Theo bác sĩ da liễu Trung tâm Y tế Hải Hà cho biết.
Dị ứng thuốc là phản ứng quá mức bất thường, có hại cho người bệnh khi dùng hoặc tiếp xúc với thuốc.
Sự kết hợp dị nguyên với kháng thể dị ứng hoặc lympho bào mẫn cảm do đã có giai đoạn mẫn cảm.
Dị ứng thuốc thường không phụ thuộc vào liều lượng, có tính mẫn cảm chéo.
Với một số triệu chứng và hội chứng lâm sàng đặc trưng, thường có biểu hiện ngoài da và ngứa.
Nếu dùng lại thuốc đã gây dị ứng thì phản ứng dị ứng sẽ xảy ra nặng hơn và có thể tử vong.
Dị ứng thuốc chiếm khoảng 10 15% các phản ứng có hại do thuốc.
Hội chứng mụn mủ ngoại ban toàn thân cấp tính AGEP là thể dị ứng hiếm gặp.
Tỷ lệ 1 trên 100.000 người bệnh điều trị, 90% gây ra do thuốc.
Những loại thuốc có thể dẫn đến AGEP như kháng sinh là một trong những loại thuốc.
Hay gặp trong các ca ghép do thuốc nhất.
Các loại thuốc khác có liên quan đến AGEP, bao gồm các thuốc chống nấm đường uống.
ví dụ terbinafine, thuốc chẹn kênh canxi, hydroxychloroquine.
Ibuprofen gần đây cũng được đánh giá là một tác nhân có khả năng gây ra AGEP.
Dị ứng thuốc là phản ứng khác thường của cơ thể khi tiếp xúc với một loại thuốc.
Nhiều bệnh nhân bị dị ứng thuốc trong quá trình điều trị bệnh.
Vậy có cách nào để khắc phục?
Tất cả các thuốc đều có khả năng gây ra dị ứng.
Trong số các loại thuốc gây dị ứng, kháng sinh là nhóm hàng đầu, chiếm tới hơn 50%.
Các thuốc kháng sinh thường gây dị ứng gồm penicillin, ampicillin.
Một số thuốc ảnh hưởng trên hệ tim mạch như thuốc tê.
Novocaine, lidocaine, aspirin có thể gây choáng phản vệ.
Thuốc đông y đứng thứ ba trong số các nhóm thuốc gây dị ứng.
Đây thực sự là điều đáng báo động.
Vì người dân vẫn quan niệm thuốc đông y lành tính, mát, bổ.
Nhưng trong mỗi thang thuốc có hàng chục vị.
Mà mỗi vị lại có nhiều chất khác nhau nên cũng dễ gây ra dị ứng đối với người mẫn cảm.
Bên cạnh đó, người sử dụng thuốc đông y cũng có nguy cơ nhiễm độc với các loại hóa chất bảo quản.
Như lưu huỳnh, phốt pho, thuốc chống ẩm, mốc.
Thậm chí ngay cả thuốc bổ như vitamin, thảo dược cũng có thể gây dị ứng.
Đặc biệt, hiện tượng phản ứng chéo giữa thuốc gây dị ứng với thuốc khác cùng nhóm.
Ví dụ như người đã bị dị ứng với kháng sinh amoxicillin, nhóm beta lactam.
Thì có thể bị dị ứng với các thuốc khác nằm cùng nhóm beta lactam.
Người đã dị ứng với aspirin cũng có thể bị dị ứng với các thuốc khác.
Nằm trong nhóm thuốc kháng viêm không steroid.
Nguyên nhân nào dẫn đến dị ứng thuốc?
Nguyên nhân dẫn đến dị ứng thuốc chủ yếu là do cơ địa của người sử dụng.
Mẫn cảm với bất kỳ thành phần nào trong thuốc.
Tùy theo cơ địa mà người dùng thuốc có thể bị dị ứng với bất cứ thuốc nào.
Kể cả những thuốc bổ, thuốc nam.
Ở những người có cơ địa dị ứng, việc dùng thuốc gặp rất nhiều khó khăn.
Thuốc hết hạn sử dụng hoặc do quá trình bảo quản không tốt.
làm biến đổi tính chất của thuốc, cũng gây nguy cơ cao dị ứng cho người uống.
Ngoài ra, việc tự ý điều trị và sử dụng thuốc bừa bãi.
Cũng gây dị ứng và những biến chứng nguy hiểm.
Cách nào hạn chế và khắc phục dị ứng thuốc?
Để tránh các biến chứng do thuốc, người bệnh không nên tự ý dùng thuốc.
Trước khi uống cần phải làm thử phản ứng cơ thể với loại thuốc đó.
như đặt vào lưỡi, thuốc uống, hoặc thử test trong da.
Đối với các loại thuốc tiêm, bôi thử một lượng nhỏ thuốc vào da vùng sau tai.
Mặt trong của cánh tay, thuốc bôi. Nếu an toàn tiếp tục dùng thuốc.
Với những người cơ địa nhạy cảm, mắc một số bệnh dị ứng.
Như dị ứng thời tiết, dị ứng với thức ăn.
Thì nguy cơ dị ứng với thuốc cũng cao hơn, thì việc test thuốc lại càng cần thiết.
Ngoài ra, mỗi lần đi khám bệnh, bệnh nhân cần phải thông báo cho bác sĩ biết.
Mình đã từng bị dị ứng với loại thuốc nào nếu có trước đây.
Điều này sẽ giúp bác sĩ kê đơn tránh dùng loại nhóm thuốc mà người bệnh đã từng bị dị ứng.
Vì những thuốc trước đây đã từng bị dị ứng thì lần sau tuyệt đối không nên sử dụng.
Nếu không may bị dị ứng thuốc, cần ngừng ngay các loại thuốc đang uống.
Trường hợp dị ứng nhẹ như mẩn ngứa, nổi mề đay.
Thì sau khi ngừng thuốc 1 đến 2 ngày, các triệu chứng dị ứng sẽ hết.
Tuy nhiên, cần thông báo cho bác sĩ biết về tình trạng dị ứng.
Để được khắc phục và đổi thuốc điều trị.
Trường hợp dị ứng nặng như phù nề nặng, khó thở, nôn.
Cần đi cấp cứu ngay và mang theo thuốc đang uống để bác sĩ biết tình trạng dị ứng do thuốc nào.
và có biện pháp xử trí thích hợp.